trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc xoáy và gió giật mạnh
Trung Bộ có mưa ít hơn, nhiệt độ cao nhất từ Thanh Hóa đến Quảng Ngãi là 25 đến 28 độ, từ Bình Định đến Bình Thuận là 29 đến 32 độ.
Tại các tỉnh thành Bắc Bộ, trong ngày mai, thời tiết nói chung ít biến động, phổ biến có mưa dông vài nơi về đêm và sáng, trưa chiều trời nắng, nhiệt độ cao nhất trong khoảng từ 27 đến 30 độ. Trên biển, khu vực Bắc, giữa và

Quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa lần lượt là 25 đến 29 độ và 26 đến 31 độ. Khu vực Hà Nội nhiều mây, đêm có mưa vài nơi, trưa chiều giảm mây hửng nắng, gió đông bắc cấp 2, cấp 3, nhiệt độ ngày đêm dao động trong khoảng từ 22.